Nhật Bản thông qua kế hoạch ngân sách kỷ lục cho tài khóa 2000.
Ô nhiễm không khí tại Trung Quốc khiến nhiều chuyến bay bị trì hoãn.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vào chiều nay.
Năm 2016, trong bối cảnh có nhiều khó khăn, song được sự quan tâm chỉ đạo của Trung ương, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết, nỗ lực, quyết tâm đổi mới sáng tạo, lựa chọn đúng trọng tâm, trọng điểm, có nhiều đột phá trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Quảng Ninh đã tích cực, chủ động tìm tòi, đề xuất cơ chế, chính sách, thu hút các nguồn lực đầu tư, cải thiện căn bản hệ thống hạ tầng giao thông, hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội, tạo sự đồng thuận cao trong nhân dân, tạo sức hấp dẫn đối với các nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, tăng trưởng kinh tế cao nhưng chưa tương xứng với tiềm năng thế mạnh của tỉnh, giá trị đóng góp của một số ngành có lợi thế lớn như du lịch, thương mại, kinh tế biển còn khiêm tốn. Kết cấu hạ tầng chưa đồng bộ, nhất là về giao thông, nguồn nhân lực có chất lượng cao còn thiếu.
Trong năm 2017, Quảng Ninh sẽ tiếp tục cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh, thực hiện có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ giải pháp theo nghị quyết số 19 của Chính phủ về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, xây dựng cơ chế chính sách, phát triển mạnh doanh nghiệp, thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo theo tinh thần nghị quyết 35 của Chính phủ.
Trước đó, trong buổi sáng, kiểm tra khu cảng hàng không đang thi công tại Vân Đồn.
Thủ tướng yêu cầu cần phải bảo đảm tiến độ hoàn thành dự án trong năm 2018, bởi đây là một trong những công trình trọng điểm tạo động lực phát triển và thu hút đầu tư, trở thành trung tâm thương mại, hàng không quốc tế, trung tâm dịch vụ cao cấp. Dự án do tập đoàn Sun Group làm chủ đầu tư với tổng mức là 7.400 tỷ đồng theo hình thức BOT.
Thăm điểm quy hoạch vui chơi phức hợp có casino, Thủ tướng yêu cầu Quảng Ninh cần tham khảo những kinh nghiệm của các nước trên thế giới để khắc phục những hạn chế, thiếu sót và tiếp thu những kinh nghiệm áp dụng phù hợp với địa phương.
Qua đó, xây dựng một casino dễ tiếp cận, dễ đến, đồng thời đi kèm với nhiều dịch vụ bổ trợ khác.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng đã đến thăm và tặng quà ông Nguyễn Văn Tý, thương binh hạng 1 trên 4, trú tại khu 6, thị trấn Cái Rồng, huyện Vân Đồn.
Trong sáng nay tại Quảng Ninh, nhân kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2016, 27 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến thăm và làm việc với cán bộ chiến sĩ tại Lữ đoàn 242 quân khu 3 đóng quân trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Với nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ vững chắc tuyến đảo Đông Bắc của Tổ quốc, trong năm qua, lữ đoàn luôn duy trì nghiêm túc, chặt chẽ công tác sẵn sàng chiến đấu.
Cùng với các lực lượng trên địa bàn bảo đảm an ninh, an toàn, nhất là trong thời gian diễn ra các sự kiện chính trị lớn của đất nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng biểu dương những nỗ lực cố gắng của quân khu 3 cũng như của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ninh.
Nhấn mạnh nhiệm vụ bảo đảm quốc phòng an ninh, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc là trọng trách lớn lao của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu cán bộ, chiến sĩ Lữ đoàn 242 tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ được giao phó.
Thực hiện tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế, góp phần tạo nguồn lực để xây dựng quân đội ngày càng vững mạnh. Một cái việc trực tiếp rất quan trọng của các đồng chí đó là nâng cao chất lượng huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu cao. Trong thời bình, quân đội trong thời bình vấn đề huấn luyện rất quan trọng. Thao trường đổ mồ hôi, chiến trường ít đổ máu. Câu đó là vẫn luôn đúng trong thời bình của chúng.
Thủ tướng yêu cầu lữ đoàn phải tăng cường công tác dân vận, giúp dân khi cần thiết.
Đồng thời tăng cường kỷ cương, kỷ luật quân đội và hậu phương quân đội, giữ gìn và phát huy tình đoàn kết quân dân.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã tặng Lữ đoàn bức tranh Bác Hồ để cán bộ chiến sĩ Lữ đoàn 242, Quân khu 3 luôn sống, học tập noi gương Bác Hồ kính yêu.
Sáng nay, phiên họp thứ 5 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc bố trí vốn đầu tư cho các dự án của Kiểm toán Nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Và đề án của Kiểm toán Nhà nước về chế độ tiền lương, phụ cấp, trang phục và chế độ ưu tiên đối với cán bộ công chức của Kiểm toán Nhà nước.
Và cho ý kiến về việc điều chỉnh kế hoạch vốn nước ngoài năm 2020.
Trước khi bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu đã thực hiện quyên góp ủng hộ.
Đồng bào bị thiệt hại do lũ lụt tại miền Trung với mức quyên góp mỗi người ít nhất là một ngày lương.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ trước những mất mát, thiệt hại về người và tài sản do lũ lụt gây ra đối với đồng bào miền Trung.
Đồng thời yêu cầu các địa phương, các bộ ngành tập trung có những giải pháp khắc phục hậu quả.
Giúp nhân dân vùng bị thiệt hại sớm ổn định cuộc sống và sản xuất.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Phiên họp thứ 5 đã hoàn thành nhiều nội dung quan trọng như thông qua các nghị quyết về quy chế lập, thẩm tra.
Trình Quốc hội quyết định dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương và phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước.
Cho ý kiến về việc điều chỉnh kế hoạch vốn nước ngoài năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc đánh giá kết quả kỳ họp thứ hai.
và bước đầu chuẩn bị cho kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Từ thực tế diễn biến kỳ họp và trên cơ sở ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, các cơ quan, các tổ chức hữu quan.
Của cử tri và dư luận chung cả nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí cho rằng kỳ họp thứ hai đã kết thúc tốt đẹp.
Hoàn thành khối lượng lớn công việc, tiếp tục tinh thần đổi mới, dân chủ, trách nhiệm cao và thể hiện rõ tính tranh luận, được cử tri đồng tình ủng hộ.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị.
Sau khi phiên họp kết thúc, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Chính phủ triển khai các kết luận của phiên họp.
Và tích cực chuẩn bị các nội dung trong chương trình phiên họp thứ 6 Ủy ban Thường vụ Quốc hội, dự kiến diễn ra từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 1 năm 2000.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Đoàn công tác đã đánh giá kết luận sau đợt kiểm tra về việc lãnh đạo, chỉ đạo, nghiên cứu, quán triệt, cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Gắn với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị tỉnh Sóc Trăng cần khẩn trương có giải pháp khắc phục những hạn chế.
Yếu kém mà đoàn kiểm tra đã chỉ ra.
Trong đó, sớm tập trung giải quyết hai vấn đề tồn tại là nâng cao chất lượng sinh hoạt.
Tri bộ và đẩy nhanh tiến độ thi công, giải ngân các công trình trọng điểm, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Tuy tỉnh Sóc Trăng đã thực hiện khá tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và chỉ thị 05.
Tuy nhiên, vẫn còn có trường hợp cá biệt cán bộ, đảng viên vi phạm đạo đức, lối sống gây dư luận xấu.
Cần phải tiếp tục chấn chỉnh, khắc phục, tuyên truyền sâu rộng, có hiệu quả hơn nữa.
Trên cơ sở tổng hợp, nhận định đánh giá của các thành viên trong đoàn, thảo luận của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Đoàn sẽ báo cáo với Bộ Chính trị, Trung ương những mặt Sóc Trăng đã làm được.
Cùng với những hạn chế khó khăn, đề xuất của tỉnh để có hướng giải quyết chỉ đạo kịp thời.
Cũng trong hôm nay, Hội nghị An toàn Giao thông Việt Nam năm 2016 đã diễn ra tại Hà Nội.
Đây là hoạt động lớn nhất trong năm của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Công bố hàng chục công trình nghiên cứu khoa học có giá trị thực tiễn cao trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong đảm bảo an toàn giao thông tại Việt Nam.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông và tai nạn giao thông còn diễn biến phức tạp.
Mỗi ngày có thêm 24 người chết và 60 người thương tật suốt đời vì tai nạn giao thông.
Mục tiêu về tỷ lệ giảm số người thiệt mạng vì tai nạn giao thông năm nay là chưa đạt.
Ùn tắc giao thông vẫn xảy ra ở các thành phố lớn, thậm chí hàng chục chuyến bay lần lượt chờ hạ cánh trên bầu trời ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Tiếp tục thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp từ hoàn thiện thể chế pháp luật. Vì vậy, Phó Thủ tướng cho rằng các nhà khoa học có vai trò quan trọng trong công tác đóng góp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Hội nghị An toàn giao thông Việt Nam năm 2016 đã có 90 công trình nghiên cứu khoa học tham dự.
Trong đó có 67 công trình đã được chọn để trình bày tham luận và 42 công trình có hàm lượng khoa học cao đã được Hội đồng khoa học lựa chọn để công bố thành công trình khoa học.
Nhiều báo cáo tham luận tại hội nghị đã thẳng thắn chỉ ra những khó khăn bất cập trong việc tổ chức giao thông, trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời đưa ra những sáng kiến, khuyến nghị để thực hiện có hiệu quả hơn.
hội nghị an toàn giao thông việt nam năm hai nghìn mười sáu đã có chín mươi công trình nghiên cứu khoa học tham dự
Động kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 27 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Hòa cùng với các không khí kỷ niệm sôi nổi ấm áp trên cả nước, sáng nay tỉnh Hậu Giang đã long trọng tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước cho 99 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đây là việc làm thể hiện sự ghi nhận của Tổ quốc đối với công lao trời biển và sự hy sinh vô bờ bến của các mẹ.
Đến nay, Hậu Giang đã vinh danh 1.938 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Hiện chỉ còn 180 mẹ còn sống với con cháu.
Phát huy truyền thống cao đẹp đó, lực lượng vũ trang Hậu Giang sẽ thường xuyên quán triệt các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của cấp ủy đối với quân đội, xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Nhân dịp này, tỉnh Hậu Giang đã trao tặng bằng khen cho một tập thể và một cá nhân có nhiều đóng góp để nâng cấp.
Trùng tu lại cảnh quan, kiến trúc và bổ sung một số hạng mục của nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Cũng trong sáng ngày 22 tháng 12, tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ trao tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 80 mẹ.
Trong đó có 2 mẹ được phong tặng, 78 mẹ được truy tặng.
Các mẹ đã có nhiều cống hiến hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thời gian qua, tỉnh Phú Yên đã đề nghị nhà nước công nhận tặng bằng Tổ quốc ghi công cho hơn 13.000 liệt sĩ.
Truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước cho 2.251 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Cũng tại Phú Yên, trong không khí kỷ niệm ngày truyền thống, sáng nay lãnh đạo Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Đã tặng quà hỗ trợ, chia sẻ mất mát khó khăn cho người dân vùng lũ của tỉnh.
Trong và sau lũ, hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng và các lực lượng vũ trang trên địa bàn.
Đã sát cánh cùng nhân dân chống chọi với thiên tai, vượt qua khó khăn và khắc phục hậu quả.
Nhân dịp này, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã hỗ trợ xây mới một ngôi nhà trị giá 50 triệu đồng.
Cho một hộ nghèo có nhà bị sập hoàn toàn do mưa lũ, 80 triệu đồng cho 6 gia đình chính sách, hộ nghèo bị thiệt hại nặng.
Năm triệu đồng cho gia đình các cháu bé bị nước lũ cuốn trôi, tặng 143 suất quà cho người dân vùng lũ, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Trong đợt mưa lũ kéo dài vừa qua, Phú Yên có 9 người chết, thiệt hại tài sản gần 500 tỷ đồng.
Đến nay các tổ chức cá nhân đã hỗ trợ tỉnh hơn 8,5 tỷ đồng cùng hơn 54.941 suất quà trị giá gần 25 tỷ đồng.
Giúp người dân vùng lũ vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống và sản xuất.
Hàng trăm tàu thuyền ở khu vực biển Cửa Đại, thành phố Hội An, Quảng Nam và các vùng lân cận hiện đang phải nằm bờ, không thể ra khơi được.
Nguyên nhân là sau đợt mưa lũ kéo dài.
Trong suốt tháng 12 và gió mùa đông bắc đã làm cho khu vực cửa biển bị bồi lấp nặng.
Việc bồi lấp ở khu vực cửa biển Cửa Đại đã ảnh hưởng rất lớn đến việc ra khơi khai thác thủy sản và đi lại của người dân nơi đây.
Đây là bến Cửa Đại, thành phố Hội An.
Những ngày qua có đến hàng trăm tàu cá vẫn neo đậu không thể vươn khơi đánh bắt được do cửa biển bị bồi lấp một khối lượng đất cát lớn.
Vị trí bị bồi lấp cách bờ khoảng 1 km về hướng đảo Cù Lao Chàm.
Theo người dân địa phương.
Nguyên nhân khiến cho cửa biển bị bồi lấp là do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc và lũ từ thượng nguồn đổ về vừa qua đã làm lấp dòng chảy.
Mà mương á, mấy cái chỗ mương mà mình thường đi ra đi vô á, chừng lấp hết trơn rồi. Từ cho nên là nhân dân đi không được. Cái tình hình bồi lấp cửa biển Cửa Đại diễn ra hết sức là nghiêm trọng. Như vậy là hiện nay một số phương tiện là từ 20 CV trở lên là không thể ra được. Do hiện nay cái luồng lạch cạn, mực nước cao nhất thì chỉ khoảng đến từ 1,5 m đến 2 m. Còn mực nước thấp nhất thì.
Cho nên cái điều kiện đi lại của ngư dân nói riêng cũng như là các cái phương tiện đi ra vào cửa biển Cửa Lạch rất là khó khăn.
Việc cửa biển Cửa Đại bị bồi lấp không chỉ làm cho các tàu của phường Cửa Đại phải nằm bờ.
Mà còn có hàng trăm tàu cá từ các nơi khác đang neo đậu tại cửa biển này cũng không thể di chuyển ra khơi được.
Để khắc phục tình trạng này.
cửa biển cửa đại đã cố gắng đặt tàu cá vào phương cửa đại
Cơ quan chức năng đến hiện trường tiến hành khảo sát, tìm kiếm giải pháp khắc phục.
Trước mắt, cơ quan chức năng sẽ huy động lực lượng nạo vét khẩn cấp luồng phía Bắc để tạo luồng lạch cho tàu thuyền ra vào thuận lợi.
Qua cái khảo sát này là một mặt thành phố đã kiến nghị với tỉnh rồi.
Và sẽ cho là nạo vét khẩn cấp, phối hợp với đoạn quản lý đường thủy nội địa.
Điều chỉnh là các phao vị trí phao luồng hiện tại tại trong cửa vị trí phía ngoài.
Để đảm bảo cái luồng lạch trước mắt cho các phương tiện ra vào.
Cái thứ hai là đồn biên phòng sẽ cấm tất cả các phương tiện.
Kể cả có tải và không tải, nó không đảm bảo an toàn là không cho ra vào cửa.
Để đảm bảo an toàn về con người.
Cái thứ ba là sẽ tiến hành nạo vét khẩn cấp.
Cái vị trí luôn nạo vét là sẽ được khảo sát định vị cụ thể thống nhất với nhau giữa thành phố.
Và đoàn quản lý đường thủy nội địa cho làm ngay.
Trong thời tiết hiện nay thì có lẽ là phải làm ngay để đảm bảo.
Một cái luồng có thể là cái cao trình là khoảng là 4 mét để các phương tiện.
Trong cái thời gian từ nay cho đến Tết là có thể đi lại.
Theo người dân địa phương, cách đây 3 năm tại khu vực cửa biển Cửa Đại.
Cũng đã bị bão lũ gây bồi lấp, gây ách tắc giao thông đường thủy từ đất liền ra đảo Cù Lao Chàm.
Sau đó Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam và tỉnh Quảng Nam đầu tư hàng chục tỷ đồng.
Để nạo vét, khơi thông cho tàu thuyền ra vào.
Tuy nhiên đến nay cửa biển này vẫn bị bồi lấp trở lại.
Làm ảnh hưởng đến việc ra khơi đánh bắt của ngư dân và phát triển du lịch.
Thiết nghĩ sau đợt mưa lũ, bồi lấp lần này, Bộ Giao thông Vận tải và tỉnh Quảng Nam.
Cần có giải pháp lâu dài trong việc chống bồi lấp tại cửa biển này.
Nhằm ổn định đời sống người dân và góp phần thúc đẩy du lịch phát triển bền vững hơn.
Tiếp tục chương trình với các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Du lịch đã tổ chức.
Họp báo về tình hình hoạt động của ngành du lịch năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Tại buổi họp báo, các đồng chí lãnh đạo Tổng cục đã lần lượt thông báo kết quả của ngành du lịch trong năm vừa qua.
Cụ thể năm 2016, du lịch Việt Nam đón 10 triệu khách quốc tế, tăng 25% so với năm 2015.
Phục vụ 62 triệu khách nội địa, doanh thu toàn ngành ước đạt 400.000 tỷ đồng, tương đương 18 tỷ đô la Mỹ.
Đây là những con số thống kê mang tính kỷ lục, đánh dấu sự tăng trưởng nhảy vọt giúp ngành du lịch hoàn thành trước mục tiêu đặt ra cho chiến lược phát triển đến năm hai nghìn.
Theo dự báo của Tổ chức Du lịch Thế giới, thời gian tới du lịch sẽ tiếp tục tăng trưởng trên phạm vi toàn cầu.
Đặc biệt khu vực Đông Nam Á được đánh giá có nhiều tiềm năng trở thành khu vực thu hút khách du lịch quốc tế lớn thứ tư thế giới.
Để bắt kịp và đón đầu xu hướng này, ngành du lịch Việt Nam cần nhanh chóng đổi mới, phát huy thế mạnh sẵn có và giải quyết triệt để những tồn tại, hạn chế để bứt phá, vươn mình trở thành điểm đến lý tưởng của du khách quốc tế.
Trải qua một năm thi đầy sôi động và hấp dẫn, chương trình luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt của.
Đêm gala với chủ đề Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam 2016 sẽ là đêm tôn vinh những tác giả có tác phẩm ảnh đẹp trong một năm vừa qua.
Và ngay lúc này, công tác chuẩn bị cho đêm gala cũng đang bước đến những công đoạn cuối cùng trước khi lên sóng trực tiếp.
Mời quý vị sẽ cùng gặp gỡ biên tập viên Thúy Quỳnh để cảm nhận không khí tại đây.
Kính chào quý vị khán giả.
Hiện nay tôi đang đứng ở sân khấu chính của chương trình.
Vào tối ngày hôm nay và như quý vị và các bạn có thể thấy là mọi công tác chuẩn bị thì đều đã hoàn tất.
Những người quan trọng của sự kiện tối ngày hôm nay như là ban giám khảo và các tác giả của các tác phẩm thì đều đã xuất hiện đầy đủ.
Tất cả đều mong chờ một đêm hội ngộ thật là ý nghĩa và khó quên.
Hãy cùng lắng nghe cảm xúc của họ vào ngay lúc này.
Vâng, thưa anh, anh có thể chia sẻ cảm xúc của mình vào lúc này ạ?
Dạ vâng, hiện tại tôi đang rất hồi hộp và hạnh phúc.
Hạnh phúc như chính tên tác phẩm của tôi vậy, hạnh phúc giản đơn.
Hạnh phúc dường như vỡ òa khi tên tác phẩm của mình được vinh danh tại một cuộc thi tầm cỡ như Vẻ đẹp Việt Nam do Truyền hình Nhân dân tổ chức.
Và cũng rất cảm ơn chương trình Truyền hình Nhân dân đã tạo ra sân chơi cho chúng tôi.
Để anh em chúng tôi được thể hiện, những người yêu nhiếp ảnh được thể hiện.
Và xin chúc cho chương trình Gala Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam tối nay được thành công rực rỡ.
Xin trân trọng cảm ơn.
Tôi cảm thấy thật sự vinh hạnh và bất ngờ vì được tham gia vào cái đêm gala do Đài Truyền hình Nhân dân.
Tổ chức rất hoành tráng và cũng rất là ấm cúng.
Đây là một cái đêm hội ngộ cho tất cả anh chị em nhiếp ảnh chuyên nghiệp và không chuyên gặp gỡ để giao lưu.
Mong muốn thật sự là cũng có thể là được, nếu được mà giải cao hơn nữa.
Thì đấy là điều rất là mừng và tự hào đối với bản thân mình.
Hy vọng rằng đêm nay, đêm gala sẽ thành công tốt đẹp và mọi người đều cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc.
Về kết quả mà ban giám khảo đánh giá cũng như là về sự thành công của đêm gala này.
Đêm Gala Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam năm 2016 sẽ được phát sóng trực tiếp trên kênh truyền hình Nhân dân.
Vào lúc 20 giờ tối ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, tâm lý trông chờ ỷ lại vào nguồn vốn đầu tư của nhà nước.
Là một trong những trở ngại lớn khiến nhiều tỉnh miền núi phía Bắc chậm hoàn thành.
Các mục tiêu phát triển kinh tế nông nghiệp.
vì vậy với phương trình nông nghiệp các tỉnh miền núi phía bắc sẽ được phát triển
Không làm thay cho người dân.
Cùng với việc phát huy vai trò tích cực của lực lượng cán bộ khuyến nông viên ở cơ sở.
Huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã triển khai có hiệu quả các mô hình khuyến nông tự nguyện.
Từ khi triển khai các mô hình, người dân đã từng bước thay đổi tư duy sản xuất.
Mức sống cũng được nâng cao. Hiệu quả từ đây cũng cho thấy bài học kinh nghiệm.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy chính quyền.
Đó là luôn sâu sát cơ sở để gần dân hiểu dân.
Khuyến nông huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La mỗi năm được đầu tư nguồn vốn khoảng 100 triệu đồng.
Cho việc xây dựng các mô hình kinh tế mới.
Với 95% dân số tại địa phương sống bằng nghề nông, nguồn vốn ấy còn quá eo hẹp.
Không đáp ứng kịp nhu cầu phát triển sản xuất, ứng dụng khoa học kỹ thuật ngày càng cao của người dân.
Từ thực tế ấy, mô hình khuyến nông tự nguyện ra đời đã góp phần giải quyết bài toán khó này.
Các mô hình tự nguyện có nghĩa là vận động bà con nhân dân tự bỏ vốn ra, mạnh dạn đầu tư áp dụng các khoa học kỹ thuật.
Và vai trò của khuyến nông chỉ là tư vấn và hướng dẫn.
Cái mới, cái hay của mô hình là ở chỗ khơi gợi sự chủ động, nêu cao tính tự chủ, tự lập của người dân.
Vấn đề là làm thế nào để người dân tin tưởng và làm theo khi mà mô hình này còn quá mới mẻ.
Mặt khác, lâu nay người dân đã quen tâm lý trông chờ vào nguồn vốn nhà nước.
Để thay đổi, các cấp ủy chính quyền ở Thuận Châu xác định trước hết phải dựa vào lực lượng cán bộ khuyến nông ở cơ sở trong công tác vận động, thuyết phục.
Với quyết tâm triển khai thành công thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo khuyến nông viên cơ sở là tiếp tục tuyên truyền vận động bà con.
Bằng cách là luôn bám sát cơ sở và đánh giá xem tại địa phương đó chúng ta có thế mạnh gì.
Trạm cũng rất là quyết liệt đưa ra những cái quy chế riêng rằng là mỗi khuyến nông cơ sở.
Phải xây dựng tại cái cơ sở địa bàn của mình hoạt động ít nhất là 3 mô hình khuyến nông tự nguyện.
Gia đình ông Bùi Văn Thiệp, xã Phổng Lái, huyện Thuận Châu là một trong số ít hộ đầu tiên mạnh dạn thực hiện mô hình khuyến nông tự nguyện này.
Sau 5 năm, hơn 3 hectare đất rừng bỏ hoang đã được thay thế bằng cây ổi và cây dược liệu.
Đem về cho gia đình ông hơn 800 triệu đồng mỗi năm, trở thành mô hình tiêu biểu của huyện.
Bên cán bộ khuyến nông và cán bộ của viện rau quả cũng hướng dẫn gia đình tôi thu bói thôi đấy.
Là nó đã được có nghĩa là 10 cân trên một cây. Đấy, mà 500 cây này nó đã được 5 tấn rồi đấy.
Từ ngày nó có thu nhập thì cuộc sống gia đình tôi thì nó thay đổi nhiều.
Tôi nuôi được các con tôi ăn học và có ngành có nghề.
Phương châm để người dân được mắt thấy, tai nghe, tay làm của trạm khuyến nông huyện đã phát huy được hiệu quả.
Khi năm 2016, toàn huyện có thêm gần 100 mô hình khuyến nông tự nguyện ra đời.
Đã có hơn 200 lớp tập huấn được tổ chức để tư vấn kỹ thuật chăn nuôi, trồng trọt.
Hướng dẫn miễn phí cho gần 14 lượt nông.
Dân. Cái bước đầu khi chúng tôi tuyên truyền vận động bà con.
Bà con đã dám tin tưởng vào khuyến nông, dám đưa cái kinh tế của mình để áp dụng cái khoa học đó.
Đã là một cái bước thành công rồi.
Và chính vì người dân tự bỏ vốn ra nên là họ rất là có trách nhiệm, triển khai rất là bài bản.
Gia đình anh Lò Văn Doán, xã Triềng Pha, huyện Thuận Châu.
Sau một thời gian dài gặp khó khăn trong trồng trọt, đã chuyển sang chăn nuôi lợn.
Nhờ sự định hướng và hỗ trợ về thuốc tiêm phòng, vệ sinh chuồng trại của trạm khuyến nông huyện.
Con lợn xuất chuồng đều đặn đã mang lại thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Đời sống cũng nhờ vậy mà thêm khấm khá.
Việc làm giàu từ chính đôi tay của mình giờ đã không còn quá khó với người nông dân Thuận Châu.
Cán bộ khuyến nông xuống để tư vấn, hướng dẫn và bên kỹ thuật chăn nuôi.
Gia đình cũng đã đầu tư và xây chuồng trại.
Sau này mình mở rộng chuồng trại thêm thì nuôi được 60 con lợn thịt và 10 con lợn nái.
Thuyết phục người dân tự huy động vốn và sử dụng có hiệu quả nguồn vốn ấy theo các mô hình sản xuất mới là một việc làm khó.
Nhưng huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã làm được điều này nhờ làm tốt công tác dân vận.
Phương châm chỉ hỗ trợ, không làm thay cho người dân cũng đã từng bước thay đổi tư duy sản xuất của người dân.
Đối với các cấp ủy chính quyền địa phương, từ đây cho thấy nhiều bài học kinh nghiệm quý trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo và đặc biệt là sự sâu sát cơ sở.
Hiểu người dân muốn gì, giúp người dân bằng những việc làm cụ thể, bám sát thực tế để đưa những chủ trương, chính sách phù hợp, đồng thời có cái nhìn dự báo để tránh lãng phí.
Đội ngũ khuyến nông cơ sở là rất là quan trọng.
Đấy thì có muốn làm được thì là đội ngũ khuyến nông này phải tận tụy, phải đi sâu, làm sao đó là cầm tay chỉ việc người dân.
Thì kết hợp với cái mô hình điểm như vậy thì là sẽ mới có thể là kết hợp giữa.
Người kỹ thuật, cán bộ kỹ thuật với người dân.
Trong thời gian tới đây thì chúng tôi sẽ kết hợp là động viên, khuyến khích các hợp tác xã thành lập các hợp tác xã.
Trước mắt là những cái nhóm thành lập cái tổ hợp tác, sau đó dần dần chúng tôi sẽ động viên khuyến khích.
Theo cái chủ trương của tỉnh, của huyện là sẽ tiến tới thành lập các hợp tác xã phát triển sản xuất nông lâm nghiệp.
kinh tế hộ dân
Kinh tế hộ.
Gia đình phát triển bền vững sẽ là tiền đề để kinh tế địa phương thoát khỏi tình trạng manh mún, nhỏ lẻ.
Từ đó hình thành một nền sản xuất hàng hóa tập trung, phát triển có định hướng, đem lại hiệu quả đồng bộ.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Nhật Bản thông qua kế hoạch ngân sách kỷ lục cho tài khóa.
Ô nhiễm không khí tại Trung Quốc.
Khiến nhiều chuyến bay trì hoãn.
Người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov vừa cho biết, hầu như tất cả các kênh đối thoại giữa Nga và Mỹ đã bị đóng băng.
Tuy nhiên, ngay sau đó, Bộ Ngoại giao Mỹ đã bác bỏ bình luận này, đồng thời khẳng định không có sự gián đoạn nào về đối thoại giữa hai nước.
Trả lời phỏng vấn truyền thông Nga, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho rằng hầu hết các cuộc đối thoại ở mọi cấp với Mỹ đã bị đóng băng.
Và hai nước liên lạc rất ít trong thời gian qua.
Ngoài ra, ông Peskov đã đề cập tới các chiến dịch chống lại Nga trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vừa qua.
Đồng thời nhấn mạnh Moscow không chờ đợi chính phủ của Tổng thống đắc cử Donald Trump bác bỏ kế hoạch mở rộng của NATO.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ John Kirby khẳng định Washington vẫn duy trì trao đổi ngoại giao với Nga trên mọi phương diện, mặc dù thừa nhận giữa hai bên vẫn còn tồn tại những bất đồng lớn.
Ông Kirby cho biết không hề có sự gián đoạn đối thoại nào.
Hiện vẫn còn rất nhiều vấn đề hai bên cần duy trì và đối thoại.
Đêm qua, nhóm tiếp xúc về giải quyết xung đột ở miền đông Ukraine đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn tại vùng chiến sự Donbass kể từ 0 giờ ngày 24 tháng 12 theo giờ địa phương, tức là vào khoảng 5 giờ ngày 24 tháng 12 theo giờ Hà Nội.
Sau khi kết thúc phiên họp tại Belarus vào đêm hôm qua, đại diện của Chủ tịch Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu.
Gọi tắt là OSCE, ông Martin Sajdik cho biết các thành viên nhóm tiếp xúc đều nhất trí quan điểm cần duy trì hòa bình và ổn định trong dịp lễ Noel và năm mới sắp đến.
Phía chính phủ Kiev cam kết sẽ trả tự do cho 15 người của phe đòi độc lập trước cuối năm nay.
Cũng tại cuộc họp, nhóm tiếp xúc đã bàn thảo về kế hoạch hòa bình tại khu vực xung đột Donbass vào năm sau.
Tuy nhiên, ông Sadik khẳng định nhóm sẽ phải tích cực làm việc nhiều hơn nữa bởi vẫn còn rất nhiều vấn đề cần giải quyết.
Ngoài ra, đại diện phái đoàn của Nga tham gia vòng đàm phán, ông Boris Gryzlov nhận định đây là kết quả làm việc của nhóm trong suốt một năm qua, là cơ sở thực tế cho tiến trình hòa bình ở Ukraine.
Chính phủ Nhật Bản hôm nay thông qua kế hoạch ngân sách kỷ lục trị giá 97.450 tỷ yên, tương đương với 831 tỷ đô la Mỹ cho tài khóa 2017, sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 năm.
2017. Theo kế hoạch, chi phí an sinh xã hội tăng mạnh, bao gồm lương và chi phí y tế tăng 1,6% lên mức 32.470 tỷ yên.
Chi tiêu quốc phòng tăng năm thứ năm liên tiếp lên tới 5.130 tỷ yên, tăng 1,4% so với tài khóa hiện nay.
Đây là năm thứ hai liên tiếp ngân sách quốc phòng của Nhật Bản vượt hơn 5.000 tỷ yên.
Ngoài ra, các chi phí đầu tư vào các lĩnh vực thúc đẩy tăng trưởng là yếu tố khiến ngân sách trong kế hoạch ngân sách tài khóa năm 2017 của Nhật Bản tăng lên mức kỷ lục.
Chính phủ Nhật Bản cho biết việc tăng ngân sách quốc phòng nhằm giúp nước này ứng phó tốt hơn với các nguy cơ an ninh.
Bên cạnh đó, Nhật Bản còn dành 19,46 tỷ yên để trang trải chi phí cho các căn cứ quân sự của Mỹ.
Giới phân tích nhận định kế hoạch ngân sách kỷ lục này khiến cho Nhật Bản khó đạt mục tiêu hạn chế chi tiêu và khôi phục lại sức mạnh tài chính.
Nhằm bảo đảm cho người dân có một mùa lễ Giáng sinh diễn ra an toàn, Sở Cảnh sát thành phố New York của Mỹ.
Đã bắt đầu tăng cường an ninh tại tất cả các khu chợ Giáng sinh.
Sau vụ tấn công bằng xe tải xảy ra tại một chợ Giáng sinh ở Berlin của Đức đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 12 người.
Lực lượng an ninh được tăng cường ở khắp nơi trong thành phố, bao gồm cảnh sát vũ trang và chó cảnh sát chuyên dò bom.
Tại các khu chợ lớn, hàng loạt xe cảnh sát, trong đó có xe tải của trung tâm chỉ huy di động cũng được tăng cường ở tất cả các cửa ra vào.
Trong khi đó, ở tuyến đường đi bộ của ga tàu điện nằm dưới khu chợ ở công viên Bryant.
Chó cảnh sát được huy động để tìm kiếm, kiểm tra những vật dụng khả nghi.
Sau vụ tấn công khủng bố vào khu chợ Giáng sinh tại thủ đô Berlin của Đức khiến 12 người thiệt mạng.
Nhiều nước trên thế giới, nhất là ở khu vực châu Âu và châu Á, cũng đã tăng cường an ninh tại tất cả những địa điểm tập trung đông người.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân trong dịp Giáng sinh và cuối năm.
Ô nhiễm không khí đang trở thành một gánh nặng rất lớn đối với Trung Quốc.
Chỉ trong vài ngày vừa qua, chính quyền thành phố Thiên Tân ở miền Bắc nước này đã phải hoãn và hủy hơn 30 chuyến bay.
Đóng cửa hầu hết các đường cao tốc do khói bụi ô nhiễm đã bao trùm lên toàn thành phố.
Chỉ số chất lượng không khí AQI tại một số trạm quan trắc ở thành phố Cảng và công nghiệp Thiên Tân đều trên mức 400.
Mức ô nhiễm không khí nguy hiểm.
Môi trường Thiên Tân cũng tăng cường giám sát để kiểm soát các nguồn gây ô nhiễm, bao gồm các nhà máy công nghiệp.
Trước đó, thành phố Thiên Tân được đặt trong tình trạng cảnh báo màu cam, mức cảnh báo thứ hai trong thang xếp hạng ô nhiễm không khí.
Trong khi đó tại Bắc Kinh, Trung tâm Giám sát Môi trường thành phố cho thấy chất lượng không khí tại một số khu vực ở thủ đô đã vượt mức 300.
Các nhà máy ở khu công nghiệp đã đóng cửa, đồng thời khuyến cáo người dân nên ở trong nhà và hạn chế lưu thông trên đường phố, làm việc trong ngành xây dựng.
các nhà máy ở khu công nghiệp đã đóng cửa đồng thời khuyến cáo người dân nên ở trong nhà và hạn chế lưu thông trên đường phố làm việc trong ngành xây dựng